Rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản. Trước đó vào ngày 13 tháng 6, Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ tổ chức cưỡng chế buộc tháo dỡ đối với các trường hợp vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai xây dựng, phục hồi hiện trạng đất nông nghiệp được công ty địa ốc Alibaba xây dựng đường nội bộ để phân lô bán nền trên địa bàn.
Trong quá trình tổ công tác thi hành công vụ đã có gần 100 nhân viên của công ty cổ phần địa ốc Alibaba ra chặn ngăn chặn, chống đối đoàn công tác bằng cách đập phá phương tiện gây thiệt hại cho lực lượng chức năng.
Những người liên quan đã bị mời về làm việc. Đến ngày 16 tháng 6, hàng chục nhân viên của địa ốc Alibaba đã kéo đến trụ sở công an thị xã Phú Mỹ hô hào yêu cầu thả người.
Liên quan đến vụ việc, Công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, 24 tuổi, quê tỉnh Tiền Giang và Trần Quốc Tĩnh, 24 tuổi, quê thành phố Đà Nẵng, là nhân viên của công ty Alibaba.
Thời gian gần đây thì công an huyện Madrak tỉnh Đắk Lắk đã liên tiếp.
Phát hiện nhiều vụ khai thác vận chuyển cát trái phép trên địa bàn, thu giữ xử lý nhiều phương tiện và tang vật.
Trên địa bàn huyện Mơ Đrắc, lâu nay chưa có đơn vị nào được cấp quyền khai thác cát sỏi.
Nhưng do giá cát xây dựng thời gian qua liên tục tăng nên tại dọc sông Krông Năng và các con suối ở địa bàn huyện Mơ Đrắc.
Tình trạng khai thác vận chuyển cát trái phép để bán kiếm lời diễn ra rất phức tạp.
Thực hiện đợt cao điểm xử lý các hành vi khai thác vận.
trong thời gian qua công an huyện matrodak đã xử lý các hành vi khai thác vận chuyển tập kết bên bãi kinh doanh cát sỏi trái phép do công an cấp trên chỉ đạo

quả đó đã tạm giữ mười năm phương tiện tàu bè máy hút cát sỏi các loại vận lập hồ sơ xác minh xử lý một trăm hai mươi hai mét khối cát xây dựng không rõ muộn gốc
Công an đã tiến hành lập biên bản tạm giữ người và vật chứng để điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ bắt giữ các đối tượng mua bán các thiết bị công nghệ gian lận trong thi cử mà chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước.
Vào ngày 20 tháng 6 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán thiết bị công nghệ nhằm mục đích gian lận trong các kỳ thi.
Tiếp tục mở rộng điều tra vào ngày hôm qua.
Lực lượng chức năng đã khám xét và thu giữ nhiều thiết bị gian lận thi cử tại tòa nhà số 52 Hồ Tùng Mậu, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đồng thời bắt giữ một đối tượng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn là đầu mối cung cấp các thiết bị này.
Tại cơ quan điều tra thì các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Ngày 20 tháng 6, Công an quận Nam Từ Liêm bắt giữ hai đối tượng Đặng Công Bão và Nguyễn Đình Mạnh.
Quê quán tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, đang thuê trọ tại ngách 57 trên 45 đường Mễ Trì về hành vi buôn bán các thiết bị cấm.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm thiết bị camera giấu kín và các thiết bị quay rung.
Tai nghe siêu nhỏ phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Các đối tượng thường giao bán thiết bị trên mạng xã hội, nguồn hàng được các đối tượng lấy từ Lạng Sơn.
Thiết bị thấp nhất có giá là 400 đến 500 nghìn đồng, cao nhất là gần 3 triệu đồng. Em thấy dạo gần đây thì đang là mùa thi cử, em muốn kiếm thêm thu nhập cho gia đình nên là em bán thêm. Chủ yếu là trước thì bọn em chủ yếu là bán định vị xe máy với cả camera giấu kín.
Qua công tác đấu tranh, nhận thấy đường dây buôn bán các thiết bị quay lén.
Đặc biệt là các thiết bị phục vụ cho việc gian lận trong thi cử có tính chất phức tạp.
Công an quận Nam Từ Liêm mở rộng vụ án tiếp tục điều tra.
Ngày 21 tháng 6.
Khám xét tại tầng 3 tòa nhà số 52 Hồ Tùng Mậu, Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều thiết bị camera quay lén như đồng hồ, kính mắt.
Tai nghe siêu nhỏ, camera cúc áo.
Cũng ngay trong ngày, Công an quận Nam Từ Liêm phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ đối tượng Trần Thị Quỳnh, trú tại Tân Thanh, Văn Lãng, Lạng Sơn.
Là đầu mối cung cấp các thiết bị xuống Hà Nội.
Thu giữ tại nơi ở của Quỳnh nhiều lô hàng thiết bị camera quay lén.
Trong đó có thiết bị phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Đối tượng Quỳnh khai nhận mua số hàng này tại chợ Đồng Đăng.
Sau đó phân phối đi các nơi.
Đại diện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm cho biết.
Tất cả các mặt hàng, thiết bị camera quay lén được bắt giữ.
Đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ.

đối tượng quỳnh khai nhận mua số hàng thiết bị camera quay lén
Ngoài cái thiết bị phục vụ việc thi cử, ngoài còn ra những thiết bị giám sát bí mật.
Có thiết bị quay lén thì sau đó mở rộng cái việc xác minh.
Thì chúng tôi tiếp tục truy bắt đối tượng ở tại Lạng Sơn.
Là cái đầu cung cấp cho đối tượng ở tại Hà Nội.
Và kiểm tra giám sát cái điểm số 52 của đường Hồ Tùng Mậu.
Cũng thu giữ một lượng lớn, tổng số khoảng độ 600 cái thiết bị khác nhau.
Về phục vụ ngoài việc thi cử cũng như cái thiết bị giám sát.
Bí mật, thiết bị quay lén.
Theo nhận định của cơ quan chức năng, những năm gần đây.
Các loại thiết bị ngày càng tinh vi và hiện đại hơn.
Các thiết bị rất nhỏ, giám thị coi thi rất khó phát hiện.
Đồng thời khuyến cáo phụ huynh cũng như các em học sinh.
Tuyệt đối không sử dụng những thiết bị quay lén trong thi cử.
Như vậy sẽ là hành vi vi phạm pháp luật và gây ra những hệ lụy nghiêm trọng.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan.
Trong tháng 5 năm 2019 thì số lượng ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu.
Đã tăng mạnh tới 32%, tương đương với tăng khoảng 3.500 chiếc so với tháng trước.
Cụ thể, lượng nhập khẩu trong tháng này đạt hơn 14.300 chiếc, đạt 308 triệu đô la Mỹ.
Thị trường nhập khẩu chủ yếu là từ Indonesia, Thái Lan, Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Số xe nhập khẩu từ năm thị trường này chiếm tới 98% tổng.
Lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam trong tháng.
Do tình hình nắng nóng gay gắt, diện rộng duy trì liên tục ở mức 39 đến 40 độ C.
Ở miền Bắc và miền Trung trong tuần vừa qua. Số liệu từ Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia.
Cho thời biết thì công suất tiêu thụ đầu nguồn toàn quốc đã đạt tới 38.147 MW vào khoảng 14 giờ ngày 21 tháng 6 năm 2023.
Đây là mức công suất đỉnh cao.
Kỷ lục trong lịch sử từ trước đến nay.
Không chỉ về công suất sản lượng tiêu thụ điện toàn quốc của ngày 21 tháng 6 năm 2000.
Cũng ghi nhận số liệu cao kỷ lục ở mức 782,9 triệu kW.
Để đảm bảo cung cấp điện với mức tiêu thụ tăng rất cao trong những ngày qua.
EVN đã phải thường xuyên huy động các tổ máy nhiệt điện chạy dầu với chi phí rất cao, từ 3.500 đến 5.000 đồng một kW.
Ví dụ như ngày 21 tháng 6, EVN đã phải huy động nhiều tổ máy nhiệt điện chạy dầu trong hệ thống.
Với tổng công suất chạy dầu lên tới gần 2.000 MW.
Trong những ngày nắng nóng vừa qua, tình hình cung cấp điện cũng rất căng thẳng.
Nguy cơ xảy ra sự cố lưới điện luôn tiềm ẩn do nhiều thiết bị điện ở ngoài trời.
Đã phải chịu đựng môi trường nhiệt độ cao dài ngày, ngay cả ban đêm cũng rất oi bức.
Chuyên gia kỹ thuật cũng cho biết nên sử dụng quạt kết hợp khi bật điều hòa đặt ở mức 26 27 độ C trở lên.
Vừa đảm bảo đủ mát, vừa giảm đáng kể điện năng tiêu thụ.
Với tình hình thời tiết nắng nóng còn tiếp diễn trong mùa hè, EVN tiếp tục khuyến cáo các cơ quan công sở.
Nơi sản xuất và người dân cần tiếp tục chú ý sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Thưa quý vị, tại các cửa biển, cảng biển ở Quảng Ngãi, nhiều tàu thuyền công suất lớn.
Trị giá tiền tỷ bị bỏ rơi trong thời gian dài, nhiều năm qua không có người nhận.
Những con tàu bỏ hoang xuống cấp hư hỏng và gây khó khăn cho công tác quản lý của các cảng biển.
Cửa biển, nhất là việc ra vào cảng biển mùa mưa bão.
Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Tại cảng neo đậu Tịnh Hòa hiện có 7 đôi tàu công suất lớn trị giá lên đến hàng tỷ đồng.
Nhưng bị bỏ lại suốt một thời gian dài mà không tìm được chủ.
Các chủ tàu sau khi gửi gắm và thuê người trông coi tàu đến nay vẫn chưa quay lại nhận tàu.
Những người làm nghề trông coi tàu thuyền tại đây bỗng rơi vào thế khó xử.
Khi vừa tốn chi phí duy trì, chăm sóc, vừa phải tốn công túc trực trông coi hàng ngày. Tài sản nhiều nhưng mà coi như bây giờ họ không có đủ cái lượng tiền mà họ chi thu đâu.
Tại cảng chú Tịnh Hòa, Tịnh Kỳ, Bình Châu có khoảng 20 đuôi tàu công suất từ 400 đến 900 mã lực.
Chuyên lưới chuồng, lưới kéo, giã cào, neo bến vô thời hạn.
Những con tàu tiền tỷ phơi mưa nắng từ 2 đến 3 năm.
Cấp, hư hỏng. Hầu hết các tàu bị bỏ lại cảng biển.
Chủ yếu tàu hành nghề lưới kéo và giã cào, công suất từ 700 mã lực trở lên.
Nguyên nhân là do thiếu lao động đi biển.
Việc khai thác giã cào bị giám sát, siết chặt.
Nên tàu neo bờ không người nhận ngày càng nhiều hơn. Vì sao họ là bỏ tàu cả tỷ cả tỷ ở đây vậy chú? Lý do làm ăn thua lỗ không ra gì, có họ bỏ, họ đi gọi là trốn nợ luôn.
Quảng Ngãi có hơn 5 tàu thuyền đánh bắt xa bờ.
Hiện ngày càng nhiều tàu neo bờ bỏ rơi tại bến.
Nếu để trong thời gian dài gây ảnh hưởng tới việc khai thác công trình cảng.
Không có nơi trú tránh cho ghe thuyền mùa bão, nguy cơ cháy nổ cũng lớn hơn.
Cần có biện pháp hỗ trợ cho chủ tàu thuyền, ngư dân và thông thoáng cảng biển trong mùa mưa lũ.